Ở phía bắc nước ta, sông Lô, sông Gâm có vai trò rất quan trọng trong việc cung cấp nước để phục vụ sản xuất và giữ cân bằng sinh thái, cảnh quan thiên nhiên trong khu vực.
Tuy nhiên, quá trình khai thác nguồn tài nguyên để phát triển kinh tế đang khiến tài nguyên thủy sản ở lưu vực sông Lô, sông Gâm dần bị suy thoái.
Sông Gâm là phụ lưu cấp 1 lớn nhất của lưu vực sông Lô, chiếm hơn 44% diện tích của toàn bộ lưu vực sông Lô.
Tài nguyên thủy sản trên lưu vực sông Lô, sông Gâm khá phong phú với 160 loài và phân loài, nằm trong 85 giống, 26 họ và 11 bộ.
Qua điều tra khảo sát, trong những năm qua, nguồn lợi thủy sản lưu vực sông Lô Gâm giảm sút rõ rệt, nhiều loài cá giảm mạnh về số lượng.
Trong đó những loài trong danh mục các loài hiện nằm trong sách đỏ Việt Nam có tần suất bắt gặp ngày càng giảm.
Qua quan trắc môi trường nhiều năm cho thấy cái việc chất lượng nước trên các địa bàn các cái dòng sông đã có những phần nào.
Ảnh hưởng đến cái việc nguồn lợi thủy sản. Đặc biệt, thứ nhất là cái liên quan đến quá trình vận hành các thủy điện.
Cái thứ hai là việc khai thác khoáng sản trên dòng sông. Cái thứ ba là liên quan đến quá trình sản xuất, đặc biệt là sản xuất của công nghiệp.
Nguyên nhân tình trạng nguồn lợi thủy sản ngày càng giảm xác định do tác động từ việc xây dựng những công trình thủy điện.
Đã ngăn cản các loài cá có tập tính di cư sinh sản, làm mất đi bãi đẻ tự nhiên, ảnh hưởng từ sản xuất công nghiệp.
Gây ô nhiễm nguồn nước do khai thác nguồn lợi thủy sản quá mức dẫn đến cạn kiệt.
Việc xây dựng các nhà máy thủy điện đã làm ngăn cản đường di cư của các loài cá.
Trong tự nhiên, đặc biệt là trong di cư trong quá trình sinh sản.
Cái thứ hai là việc cái sử dụng đánh bắt những cái phương tiện không đúng quy định như là mắt lưới kích cỡ nhỏ.
Thứ hai là sử dụng xung kích điện đã làm cho cái hủy diệt cái nguồn lợi thủy sản trong tự nhiên.
Trước thực trạng trên, công tác bảo tồn tài nguyên thủy sản tại lưu vực sông Lô.
Sông Gâm trong những năm qua đã được các cấp các ngành, các địa phương quan tâm.
Nhưng kết quả đạt được vẫn còn nhiều hạn chế.
Trên cơ sở những quy hoạch và có những cái dự báo từ những cái chương trình nghiên cứu cấp nhà nước.
Cho đến những quy hoạch nghiên cứu ở cấp tỉnh thì phải đưa ra những cái luận cứ khoa học.
Mới xây dựng được cái lộ trình ấy cho cái bảo vệ cái tầm nhìn để bảo vệ cái tài nguyên môi trường, đặc biệt là tài nguyên nước và nguồn thủy sản.
Để làm tốt công tác bảo vệ và phát triển nguồn lợi thủy sản lưu vực sông Lô.
Sông Gâm, các cơ quan chức năng cần sớm xây dựng, hình thành mạng lưới thông tin nhằm cảnh.
Báo sớm sự cố môi trường để giảm thiểu thiệt hại về nguồn nước và nguồn lợi thủy sản.
Nhân rộng các tổ chức đồng quản lý nghề cá, các hợp tác xã khai thác thủy sản, xây dựng quy chế.
Hoạt động của các tổ chức này.
Đồng thời thu phí khai thác để thả tái tạo nguồn lợi thủy sản trên sông hồ thủy điện, hồ thủy lợi.
Cùng với đó, việc khai thác hợp lý và bảo vệ nguồn tài nguyên nước, lưu vực sông Lô.
Sông Gâm cần có sự phối hợp giữa các biện pháp công trình và phi công trình, chú trọng nâng cấp.
Cải tạo hệ thống thủy lợi hiện có song song với việc thiết lập chính sách quản lý lưu vực sông.
Thực hiện quản lý tổng thể tài nguyên nước cùng các nguồn tài nguyên khác như đất, hệ sinh thái.
Để đảm bảo việc phát triển và bảo vệ bền vững nguồn lợi thủy sản trên lưu vực sông Lô, sông Gâm.